Sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự mới nhất cho đến thời điểm này. Xin chào chị Đinh Hạnh. Vâng, xin chào và xin cảm ơn biên tập viên Vi Oanh ở Minh Hương.
Xin chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Lại thêm một vụ mâu thuẫn hôn nhân chồng sát hại vợ vừa xảy ra tại Yên Bái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Khắc Cường, thường trú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái về tội giết người.
Trước đó do có mâu thuẫn về hôn nhân, chị Phùng Thị Hồng cùng con trai.
Đã đến nhà chị gái là Phùng Thị Hiên ở thành phố Yên Bái để ở nhờ.
Vào khoảng 11 giờ ngày 1 tháng 6, Cường điều khiển xe mô tô chở theo con gái đến nhà chị Hiên để gặp vợ nói chuyện.
Tại đây Cường và Hồng đã xảy ra mâu thuẫn, Cường đánh và dùng tay bóp cổ vợ.
Sau đó dùng một sợi dây xiết cổ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Cường rời khỏi hiện trường, giấu sợi dây rồi về nhà mình.
Tại cơ quan điều tra, Cường khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Một vụ án mạng vừa xảy.
Ra tại tỉnh Lâm Đồng mà thủ phạm lại là trẻ vị thành niên.
Đáng chú ý, đối tượng gây án khi đã uống rượu và đã từng có nhiều tháng sử dụng ma túy đá.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn cách xa hiện trường nhưng đã nhanh chóng bị bắt giữ.
Sáng ngày 5 tháng 6, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường vụ án mạng.
Xảy ra tại thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà vào tối 4 tháng 6.
Đối tượng Nguyễn Thanh Tâm, 17 tuổi, trú tại xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Đã dùng dao bầu đâm anh Hoàng Văn Nam, 22 tuổi nhiều nhát. Ngày 23 tháng 5 năm 2018 thì vào lúc 20 giờ 30 trên nhà anh Dương trên Từ Liêm, Từ Liêm 2, anh Nam có hỏi mượn con một chiếc điện thoại hãng Oppo A83 trị giá 6 triệu đồng. Ngày hôm kia là ngày đến hạn, con có gọi cho anh và anh có mắng con là bảo con là bây giờ ngoài điện thoại ra.
Đòi không trả, Nam còn thách thức Tâm.
Nên chiều 4 tháng 6, Tâm mua một con dao bầu giấu trong người thủ thân.
Tối cùng ngày, sau khi uống rượu tại nhà một người bạn.
Tâm chạy xe máy đến quán trà sữa ở khu Đông Anh 1 nơi Nam hẹn gặp.
Trong lúc nói chuyện thì anh thách thức con.
Đánh con trước thì là con đã đề phòng từ trước là có chuẩn bị một con dao bầu.
Lúc đó là thật sự là con chỉ nghĩ là chỉ để phòng hay là đe dọa anh ấy thôi.
Nhưng anh đánh con trong khi đó thì lại có rượu trong người, con không kiềm chế được bản thân.
Sau khi gây án, Tâm mang theo dao bỏ trốn.
Nam được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong tại trung tâm y tế thị trấn Nam Ban.
Đến 21 giờ cùng ngày thì Tâm bị công an bắt giữ tại một phòng trọ.
Thuộc phường 5 thành phố Đà Lạt, thu con dao gây án.
Được biết vào năm 2016, khi mới 15 tuổi.
Tâm đã dùng dao bầu đâm hai nhát vào bụng một người khiến người này bị thương rất nặng.
Vào trưa ngày hôm qua, Công an tỉnh An Giang đã bắt quả tang đối tượng Hoa Thái Bình.
Sinh năm 1984, đang tàng trữ trái phép số lượng lớn chất ma túy.
Tại một quán cà phê trên địa bàn thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai bịch ma túy đá và số tiền là 5 triệu đồng.
Cùng một số đồ vật khác có liên quan.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Bình.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 13 bịch ni lông bên trong chứa chất màu trắng.
Nghi là ma túy đá và nhiều dụng cụ khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý nhóm 8 đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng thuốc lắc ở trong một khách sạn.
Trước đó vào trưa ngày hôm qua, một tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bất ngờ kiểm tra phòng 603 của khách sạn Hồng Kông ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, tổ công tác đã phát hiện nhóm 8 đối tượng gồm cả nam lẫn nữ.
Tuổi đời từ 17 đến 25 đang có biểu hiện phê ma túy và bật nhạc to để nhảy.
Qua kiểm tra, cơ quan công an đã thu giữ nhiều thuốc lắc chưa sử dụng.
Trên người Trần Văn Hải, 19 tuổi, ở huyện Cư Cun, tỉnh Đắk Lắc.
Các đối tượng khai nhận đã góp tiền rồi đưa cho Hải đi mua thuốc lắc.
Sau đó thuê phòng ở khách sạn rồi tổ chức sử dụng.
Sau khi công an thành phố Buôn Ma Thuột đưa đi kiểm tra.
Thì cả 8 đối tượng này đều cho kết quả dương tính với ma túy tổng hợp.
Vận chuyển trái phép 5 cá thể hổ đã chết.
Đối tượng Hoàng Văn Tiên, chú huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã bị lực lượng phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Trước đó tại quốc lộ 7A đoạn qua xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 37A 31571 do có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh phát hiện trên xe.
Có 5 cá thể hổ đã chết.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu tài xế Tiên khai nhận.
Vận chuyển số hổ trên cho một người khác cùng chú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Ăn theo trào lưu ưa chuộng đồ ngoại của người dân.
Các loại thực phẩm chức năng vẫn liên tục bị làm giả và tuồn ra thị trường.
Liên quan đến đường dây sản xuất hàng giả với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án sản xuất.
Buôn bán hàng giả.
Và tuyên phạt bị cáo Đặng Thị Bích Ngọc.
Trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bản án là 5 năm tù giam.
Dương Ngọc Long, chú tỉnh Quảng Ngãi là chồng của bị cáo Ngọc.
Năm tù giam.
Vào ngày 8 tháng 7 năm 2017.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Định đã tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất.
Do Đặng Thị Bích Ngọc làm chủ.
Phát hiện 8 công nhân đang đóng gói, dán tem, nhãn cho các sản phẩm.
Là thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Mang nhãn hiệu của nước ngoài.
Cơ quan chức năng thu giữ 35 kg viên thực phẩm chức năng.
Tương đương là 105 viên.
Hộp nấm thảo dược giảm cân.
Kg bột nguyên liệu.
Làm sản phẩm tăng cân đẹp da.
1.000 gói bột thành.
Giờ ngày 6 tháng 6.
Vị trí tâm bão số 2.
Ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc.

Trên khu vực phía nam bán đảo Lôi Châu.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão số 2.
Di chuyển theo hướng bắc đông bắc.
Mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km.
Đến 10 giờ ngày mai.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21.

Trên khu vực phía đông bán đảo Lôi Châu.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Từ 60 đến 75 km một.
Giờ giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên.
Khoảng 80 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão.
Ở phía tây bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Có mưa rông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão cấp 8, giật cấp 10.
Biển động rất mạnh.
Vùng biển Quảng Trị, Quảng Ngãi, Vịnh Bắc Bộ.
Có mưa rào và rông kèm lốc xoáy.
Gió giật mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Gió mạnh cấp 6 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 18,5 độ vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 108 đến 113 độ kinh đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Thông tin về cơn bão số 2.
Đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Và những tin tức.
Mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
Tại các địa phương sẽ liên tục được chúng tôi cập nhật.
Trong các bản tin tiếp theo trên INTV.
Còn bây giờ xin mời quý khán giả cùng tiếp tục.
Chương trình An ninh toàn cảnh.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngải Xeo Trinh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Thu Phố.
Huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Mua bán phụ nữ.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm.
Dưới trước mép trái.
Bên cạnh đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Má A Giống.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại xã Lao Trải.
Huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Về hai tội.
Mua bán phụ nữ và mua bán đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m60.
Da trắng, lông mày rậm, sống mũi lõm.
Dái tai vuông, trúc, mắt một mí.
Và có nốt ruồi cách 1 cm.
Dưới sau đuôi mắt trái.
Còn về tội.
Tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Chảo Thị È.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại xã Mường Than.
huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Đối tượng này cao 1m65.
Sống mũi hơi lõm, dái tai vuông trúc, mắt đen.
và có sẹo không rõ hình.
Kích thước 1 x 0,6 cm.
Sau cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
cảm ơn quý vị đã theo dõi